hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là vụ án có tính chất phức tạp, số ma túy được mua bán vận chuyển đặc biệt lớn với 148 bánh heroin.
Trong số 13 bị cáo có 12 bị cáo bị truy tố về tội mua bán trái phép chất ma túy và một bị cáo bị truy tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khung hình phạt cao nhất là tử hình. Ngoài một bị cáo quốc tịch Lào, trong đường dây này có hai bị cáo quốc tịch Trung Quốc.
Theo cáo trạng, ngày 16 tháng 6 năm 2018, tại một căn nhà thuộc phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Nguyễn Văn Tráng, chú tại tỉnh Hưng Yên, có hành vi cất giấu 72 bánh heroin.
Ngay sau đó, 12 đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Quá trình đấu tranh, cơ quan điều tra xác định làm rõ các đối tượng trong đường dây này đã vận chuyển chót lọt 148 bánh heroin từ Lào qua Việt Nam rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong hai ngày 12 và 13 tháng 11.
Công an tỉnh Lai Châu vừa khởi tố bắt tạm giam hai cán bộ phòng giáo dục và đào tạo huyện Sìn Hồ.
Vì đã tham ô 26,5 tỷ đồng từ chế độ chính sách cho học sinh nghèo vùng cao.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thị Minh Liễu và Trần Thị Huệ là kế toán trưởng và thủ quỹ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sìn Hồ.
Tham ô trên 26,5 tỷ đồng tính từ năm 2017 đến tháng 5 năm hai nghìn mười bảy.
Nguồn tiền các đối tượng tham ô là tiền chế độ chính sách dành cho học sinh nghèo, tiền chi thường xuyên của đơn vị.
Hiện công an tỉnh Lai Châu đang tập trung làm rõ hành vi tham ô chiếm đoạt ngân sách.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh xem có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả thiệt hại.
Và các dấu hiệu vi phạm khác đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến vụ việc trên hay không.
Với hành vi trộm cắp tài sản, bị cáo Trần Văn Hiền, trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào cuối tháng 8 năm 2018, người dân ở xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Thông báo bị mất xe ô tô hiệu Kia biển kiểm soát 43A.
Qua theo dõi, công an huyện Hòa Vang phát hiện đối tượng Hiền cùng vật chứng là chiếc xe ô tô bị mất xuất hiện ở Quảng Nam.
Nên tiến hành mời về cơ quan công an làm việc.
Ban đầu Hiền một mực chối tội, nhưng với những chứng cứ thu thập được, đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp của mình.
Ngoài ra, Hiền còn khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn huyện Hòa Vang, bán đi để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đang trên đường vận chuyển 1.000 kíp nổ trái phép đi tiêu thụ, một đối tượng đã bị đồn biên phòng Đa Lộc.
Phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt là Phạm Văn Đại, trú tại xã Hưng Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1.000 kíp nổ, 50 mét dây cháy chậm, một xe máy và một điện thoại di động.
Phạm Văn Đại khai nhận đã mua số vật liệu nổ nói trên của một người phụ nữ tên là Tương ở Hòa Lộc, huyện Hậu Lộc.
Với số tiền 22 triệu đồng, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ chìm tàu trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, ngày hôm qua ông Nguyễn Hải Nam.
Giám đốc Cảng vụ Hàng hải tp Hcm cho biết, đơn vị đã phê duyệt phương án trục vớt tàu.
Việc trục vớt tàu đã bắt đầu từ ngày 11 tháng 11.
Thời gian dự kiến để hoàn thành trục vớt tàu đưa vào vị trí tập kết an toàn, giải phóng luồng Sài Gòn Vũng Tàu là 28 ngày.
Trong thời gian chờ trục vớt tàu và hàng hóa, khơi thông luồng hàng hải Sài Gòn Vũng Tàu.
Cảng vụ hàng hải thành phố cùng các đơn vị điều phối tàu thuyền hành trình vào rời cảng biển khu vực thành phố.
Theo các tuyến luồng hàng hải Xoài Rạp, sông Dừa, Đồng Tranh, Gò Gia đảm bảo an toàn.
Công ty cổ phần dịch vụ vận tải biển Hải Vân tiếp tục triển khai phao quay chống tràn dầu tại hiện trường để ngăn ngừa sự cố tràn dầu nếu có. Và đó.